Tỉnh Điện Biên mà Bộ Công an xây dựng giúp đỡ bà con. Cho đến thời điểm này, để hoàn thành giai đoạn 2, hơn 1.000 căn nhà cho nhân dân Mường Nhé đã cơ bản được xây mới, sửa chữa ở tất cả 11 trên 11 xã của huyện Mường Nhé. Từ chủ trương của Bộ Công an có sự phối hợp tích cực, hiệu quả của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, cấp ủy, chính quyền huyện Mường Nhé.
Cùng với sự vào cuộc của các sở ban ngành đoàn thể và nhân dân trên địa bàn.
Những ngôi nhà nhân ái đã được dựng lên ở một địa bàn khó khăn vào diện bậc nhất của cả nước.
Bao năm nay, gia đình ông Vừ A Páo, bản Leng Su Sìn với 7 nhân khẩu sống chen chúc trong căn nhà lá tạm bợ dựng trên đỉnh đồi.
Gia đình ông là đợt xét cuối của xã trong tổng số hơn 100 căn nhà.
Thuộc danh sách xây nhà cho người nghèo do Bộ Công an phát động.
Có nhà ở khang trang, có công việc, ông sẽ yên tâm để bắt đầu nghĩ đến việc lập gia đình cho các con cái.
Điều mà trước đây ông chưa nghĩ đến.
Không chỉ vợ chồng mình vui đâu mà các con trong gia đình vui lắm.
Không biết nói gì, nhưng có được ngôi nhà chắc chắn thì sẽ không sợ nắng, sợ mưa và các con cũng phải lập gia đình rồi.
Tôi xin thay mặt bà con nhân dân trong bản là.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tỉnh và cảm ơn chính quyền địa phương.
Để cho bà con có cái không sợ mưa gió, có nhà cửa yên tâm làm ăn.
Việc xây nhà cho người nghèo ở Mường Nhé thể hiện ý Đảng, lòng dân.
Vào những tháng cuối năm 2019, có đến hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Nhé và cán bộ công chức huyện Mường Nhé khảo sát.
Thống kê hộ nghèo cần hỗ trợ về nhà ở.
Để xây dựng hoàn thiện 1.149 ngôi nhà cho hộ nghèo trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Ngoài lực lượng chính là công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bộ đội biên phòng tỉnh.
Tỉnh ủy Điện Biên đã giao cho từng sở ban ngành phải đảm nhiệm hỗ trợ xây dựng nhà cho người nghèo.
Đảm bảo tiến độ, thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch. Có thể nói và khẳng định rằng Bộ Công an rồi và tỉnh Điện Biên thời gian qua đã phối hợp rất là chặt chẽ trong việc triển khai cái chương trình mà hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo.

đảm bảo tiến độ thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch
cảm ơn đảng nhà nước và bộ công an tỉnh bộ đối miên phòng tỉnh bộ đối miên phòng tỉnh

đảm bảo tiến độ thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch

đảm bảo tiến độ thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch

đảm bảo tiến độ thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch

đảm bảo tiến độ thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch

đảm bảo tiến độ thiết kế và hoàn thành theo kế hoạch
Tuấn. Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã đề nghị truy tố bị can Phạm Thanh Tâm, tự Tý Bà Giòm về hai tội danh tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phạm Thanh Tâm khai nhận đã bàn bạc với nhiều người để che giấu số tiền Tuấn Khỉ đưa cho.
Tâm còn mua khẩu súng của một người tại Campuchia, sau đó mang về Việt Nam đưa cho Tuấn cất giữ, sau đó Tuấn dùng súng này để gây án.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn đề nghị truy tố 5 bị can về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
7 bị can bị đề nghị truy tố về tội tàng trữ vũ khí quân dụng và 4 bị can bị đề nghị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Một bị can bị đề nghị truy tố về tội không tố giác tội phạm.
Móc cốc xe trộm cắp tài sản, đối tượng là Trần Hưng Việt trú tại xã Hương Vinh, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày.
Tháng 4 năm 2020, Việt đến cửa hàng bán dụng cụ cơ khí của chị Phan Thị Diệp trên đường Tăng Bạt Hổ, phường Phú Thuận, thành phố Huế để mua hàng.
Việc phát hiện chị Diệp đặt một túi xách vào trong cốp xe Airblade dựng bên cạnh cửa hàng nên đã tiếp cận dùng tay móc cốp lấy trộm túi xách bên trong có 116 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 4 năm 2020, đội cảnh sát hình sự đã bắt giữ được Việt, đồng thời thu giữ trên người Việt số tiền hơn 82 triệu đồng tang vật của vụ án.